Vào lúc rạng sáng nay, một xe ô tô chở 4 người đã lao xuống sông Hoài thuộc phường Cẩm Nam.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam. Một người đã may mắn thoát chết, còn ba người trong cùng một gia đình.
Bị mất tích, thì đến thời điểm vào lúc 10 giờ sáng nay, lực lượng chức năng đã vớt được thi thể.
Của ba nạn nhân lên bờ.
Các cơ quan chức năng Quảng Nam cho biết sau 7 giờ nỗ lực tìm kiếm, thợ lặn đã xác định được vị trí.
Các nạn nhân và tiến hành đưa ba thi thể nạn nhân cùng chiếc xe ô tô lên bờ.
Theo thông tin ban đầu, 4 người đi trên xe ô tô là cùng trong một gia đình, gồm hai vợ chồng và hai con.
Thuê xe tự lái từ Đà Nẵng vào Hội An. Người chồng là Chu Tùng Giang và người vợ là Đào Thị Hiền.
Cùng sinh năm 1977, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội, cùng con trai 6 tuổi tử vong.
Còn con gái lớn 14 tuổi may mắn thoát khỏi xe bơi vào bờ và được người dân cứu vớt an toàn.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.